chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thị xã Phước Long đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, đồng thời truy bắt các đối tượng liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người bị đâm tử vong, một người bị thương nặng. Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm.
Người dân sống hai bên đường dt 759 thuộc khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Nghe thấy tiếng đuổi nhau la hét giữa mưa.
Và khi người dân chạy ra ngoài thì phát hiện hai nhóm thanh niên đang hỗn chiến trên đường.
Hai thanh niên gục ngã, trong đó có một người đã tử vong.
Một người bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Qua xác minh ban đầu, nạn nhân tử vong được xác định là Nguyễn Hoàng Tân, 31 tuổi.
Trú tại thị xã Phước Long.
Người bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, chưa rõ tên tuổi.
Tính tới thời điểm hiện tại, cơ bản các đối tượng tham gia vào vụ việc dùng súng tấn công.
Trụ sở Ubnd xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị bắt giữ và ra đầu thú.
Và cho đến nay lực lượng công an đã bắt giữ hơn 60 đối tượng tham gia vào vụ việc.
Toàn bộ số cầm đầu đều bị bắt giữ.
Đây là sự nỗ lực rất lớn của lực lượng chức năng, chính quyền các cấp.
Đặc biệt là không thể không kể đến vai trò, sự giúp sức của quần chúng nhân dân.
Thành lũy vững chắc trong tố giác vây bắt các đối tượng.
Vụ tấn công vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Tỉnh Đắk Lắk đã khiến nhân dân phẫn nộ, kịch liệt lên án hành vi coi thường pháp luật.
Manh động, liều lĩnh, mất nhân tính của các đối tượng.
Nhân dân đã tự giác tích cực cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng hỗ trợ vây bắt đối tượng.
Người dân thôn 6, xã Ia Bờ Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã vây bắt được hai đối tượng tham gia vụ tấn công.
Với ông Nguyễn Văn Tư, thôn trưởng kiêm tổ trưởng tổ an ninh tự quản thôn 6, xã Ia Bờ Hốc.
Thì đây là sự tự hào vì tinh thần đoàn kết, gan dạ của nhân dân trong thôn.
Khi phát hiện được đối tượng và phát hiện đối tượng lại không cầm súng mà chỉ cầm vũ khí nóng.
Do vậy là tôi thông báo trên loa để chủ yếu là khống chế đối tượng và gọi báo cho lực lượng về để truy bắt.
Tại xã Ea Ninh, huyện Chư Quynh, bà con nhân dân cũng đã đồng lòng cùng hỗ trợ truy quét và bắt được 4 đối tượng.
Qua lời kể, bà con nhân dân đoàn kết khi phát hiện có đối tượng khả nghi trốn trong vườn.
Thì người dân lập tức thông báo hô hào cùng truy đuổi.
Không kể già, trẻ, gái trai đều sôi sục cầm gậy hô hào và quyết bắt bằng được đối tượng.
Người dân nơi đây cũng trở thành hậu phương vững chắc khi góp công, góp của để nấu cơm hỗ trợ lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Kêu gọi hỗ trợ gia đình cán bộ chiến sĩ đã hy sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Sự đồng lòng của nhân dân đã góp phần trở thành sức mạnh tổng hợp đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Sau những sự việc vừa rồi xảy ra ở trong địa phương.
Thì người dân chúng tôi cũng rất là đồng lòng sử dụng nhiều công cụ thô sơ nhiều khi để vây bắt các đối tượng.
Còn nếu như mà sau này có cái trường hợp này xảy ra thì người dân chúng tôi cũng sẽ sẵn sàng.
Dù công cụ thô sơ hoặc là công cụ gì không biết.
Nhưng mà người dân chúng tôi sẽ sẵn sàng để bảo vệ cái bình yên cho xóm làng, cho người dân chúng tôi.
Việc tôi truy đuổi nhưng mà trong tâm không có lo sợ gì những chuyện gì xảy ra cho bản thân mình hết.
Trong người máu nó nổi lên là những cái kẻ phản động.
Chính quyền nhà nước thì người dân nào cũng có trách nhiệm đứng lên để bảo vệ cho nhân dân, cá nhân mình và bản thân cá nhân mình và cho dân mình yên ổn càng sớm càng tốt.
xã yacatu là một trong hai đối tượng tấn công vào sáng sớm ngày mười một tháng sáu
Ổ nhóm này sẽ đem lên huyện Hoài Đức để tiêu thụ.
Đây là ổ nhóm được đánh giá có tính chất manh động, liều lĩnh, là những con nghiện lâu năm.
Chúng chuẩn bị sẵn dao, phóng lợn tự chế để khi bị phát hiện lập tức chống trả.
Việc tóm gọn ổ nhóm nguy hiểm này đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn Cầu Giấy.
Thì nên tăng cường công tác bảo vệ về số lượng người bảo vệ.
Cũng như là đặc biệt là thời gian ban đêm thì đôn đốc các bảo vệ thực hiện việc tuần tra quanh công trường.
Ngoài ra thì nên lắp đặt một số các cái camera an ninh xung quanh công trường.
Ở một số vị trí mà nhạy cảm, thuận tiện cho các đối tượng có thể trèo vào hoặc tuồn tài sản ra ngoài.
Ngoài ra thì nên gia cố lại các cái vấn đề về tường rào để đảm bảo chắc chắn hơn, phòng ngừa.
Các đối tượng có thể đột nhập vào trong để trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Củng cố hồ sơ, khởi tố các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
thưa quý vị
Thưa quý vị, tình trạng mưa lớn kéo dài trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã gây ra nhiều vụ ngập úng sạt lở.
Và nghiêm trọng nhất là vụ sạt lở tại thôn Ánh Mai 1 xã Lộc Châu.
Khiến cho hàng chục tấn đất đá từ bờ ta lui phía sau đổ sập vào hai phòng ngủ.
Của gia đình chủ xưởng cán tôn.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt tiếp cận hiện trường.
Đưa hai nạn nhân là một cặp vợ chồng bị vùi lấp trong đống đổ nát ra ngoài.
Nhưng người chồng đã tử vong.
Mưa lớn trong đêm còn gây sạt lở, sụt lún và ngập úng tại nhiều địa phương.
Trên địa bàn thành phố, gây thiệt hại nhiều hoa màu và tài sản.
Sáng ngày 18 tháng 6, lãnh đạo thành phố Bảo Lộc đã chỉ đạo các ngành chức năng.
Và Ủy ban nhân dân các xã triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả của vụ sạt lở.
Đồng thời tuyên truyền vận động một số hộ dân di rời đến nơi an toàn.
Qua kiểm tra đánh giá hiện trường cho thấy vụ sạt lở đang trực tiếp uy hiếp.
Đến hơn 10 hộ dân trong khu vực.